Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc xảy ra tại đồi rừng thuộc thôn Chính Nghĩa, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa vào ngày 26 tháng 11.
Theo điều tra ban đầu, trước đó vào 22 h 30 phút ngày 26 tháng 11, lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên đã đột kích vào vùng đồi rừng ở thôn Trình Nghĩa, bắt quả tang 93 đối tượng có tổ chức đánh bạc và tham gia đánh bạc.
Tại chiếu bạc, lực lượng chức năng thu giữ 168 triệu đồng và 179 triệu đồng các đối tượng mang theo đánh bạc, đồng thời tạm giữ 30 xe ô tô, 11 xe mô tô và nhiều đồ vật khác phục vụ đánh bạc.
Qua sàng lọc và phân loại, lực lượng chức năng đã lập biên bản 39 đối tượng, trong đó ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.